Sau 2 ngày, người dân xã Hồng Kỳ Nam Sơn, huyện Sóc Sơn, Hà Nội căng lều bạt ngăn cản xe và đổ rác tại khu liên hợp xử lý chất thải Nam Sơn từ đêm ngày 23 tháng 10.
Khiến cho gần 700 xe chở khoảng 7.000 tấn rác phải nằm chờ vì không có chỗ đổ.
Việc này dẫn đến rác thải đã ùn ứ, chất đống tại nhiều góc phố, lòng lề đường trong nội thành Hà Nội, gây mất mỹ quan đô thị và bốc mùi khó chịu, ảnh hưởng đến cuộc sống của người dân.
Đi dọc trên tuyến đường Tây Sơn Nguyễn Trãi, không khó để bắt gặp những điểm tập kết rác tạm như thế này.